Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cho biết, chiều nay khi đi vào vùng biển phía bắc quần đảo Hoàng Sa, bão số 13 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Hồi 13 giờ, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 17,5 độ Vĩ Bắc, 112,3 độ Kinh Đông, ngay trên vùng biển phía bắc quần đảo Hoàng Sa.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, tức là từ 50 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km và suy yếu dần thành một vùng áp thấp.
Đến 13 h ngày 13 tháng 11, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở vào khoảng 16,9 độ Vĩ Bắc, 109,9 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 200 km về phía Tây.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6, dưới 40 km một giờ.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới, khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa rào và rông, gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh.